Người đó chạy không có nhường nhịn, đâm ra cho người ta bị nó rất là oan uổng trong cái chuyện mà tai nạn xảy ra. Đường Ngô Quyền về đêm.
Bất kể đường phố đông đúc, những xe container đua nhau để ra vào cảng Tiên Sa trước.
Những cuộc đua như thế này đã để lại nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Không ít người đã thiệt mạng oan uổng trên cung đường 14B nối ra cảng Tiên Sa.
Người dân sống hai bên tuyến đường này luôn cảm thấy ám ảnh khi chứng kiến quá nhiều vụ tai nạn đau lòng.
Của trong xe ra một cái xe trong container nữa rồi hai tấm chạo không quá phức tạp, tranh đua mà chạy thôi chứ không có trong mà nhường nhịn với nhau mà để chạy.
Thứ hai nữa, công việc của xe container chạy quá mà một giấc ngủ ngủ không được.
Bây giờ trong ban trưa thì bây giờ ngủ cũng chẳng được, mà ban đêm ngủ cũng chẳng được.
Trước bức xúc của người dân và tình trạng phức tạp về tai nạn giao thông.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã nhiều lần họp bàn liên tục đưa ra chỉ đạo nóng nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Tôi thấy mà xe container mà đua nhau sau khi mà xả cái giờ cao điểm ra là hai chiếc ông rượt song song với nhau ông rượt. Ông rượt lên, ông đâu có nhường đường cho người ta đi đâu. Ừ. Mình coi thử có liệu có cần thiết hay không.
Bên cạnh giải pháp chỉ cho xe container được chạy một làn trên tuyến.
Đà Nẵng cũng yêu cầu cảng Tiên Sa điều chỉnh lịch bốc dỡ hàng hóa theo hướng tập trung vào ban đêm.
Công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng dù đã ưu đãi 15% cho các doanh nghiệp giao nhận hàng vào ban đêm.
Để thực hiện chủ trương của thành phố, nhưng không mấy hiệu quả.
Các doanh nghiệp cho rằng việc giao hàng về đêm phải tốn thêm nhiều chi phí phát sinh về nhân lực, phương tiện.
Mặt khác, các tài xế cho biết việc giao hàng vào ban đêm gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và đời sống của họ.
Trong khi đồng lương không được cải thiện nhiều.
Giờ này là mình là phải đi sớm về tối nhiều. Nhưng cho nên bây giờ trừ có thể là đề xuất ở nơi doanh nghiệp là có thể là tăng lương cho tụi tôi để cho nó có cái đồng lương nó thích hợp.
Chứ bây giờ trừ là nó rất là bận.
Như vậy có thể thấy tất cả các giải pháp mà thành phố Đà Nẵng đưa ra chỉ là tình thế.
Nếu các vấn đề tồn đọng không sớm được tháo gỡ, cũng như thiếu tính toán các giải pháp dài hơi.
Thì không chỉ nguy cơ mất an toàn giao thông sẽ vẫn luôn rình rập người dân.
Mà còn ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững của thành phố. Giải quyết vấn đề áp lực giao thông đường bộ.